Thưa quý vị và các bạn, cách đây 43 năm, vào ngày 25 tháng 4 năm một nghìn.
Trên 23 triệu cử tri của nước Việt Nam thống nhất đã nô nức làm nghĩa vụ công dân của mình.
Bầu những đại biểu xứng đáng vào cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Việt Nam độc lập, thống nhất.
Đây là lần thứ hai cuộc tổng tuyển cử được tổ chức trên phạm vi cả nước sau lần đầu tổ chức từ ngày 6 tháng 1 năm một nghìn.
Trong cuộc bầu cử này, 98,8 tổng số cử tri đã đi bầu.
và đã bầu ra bốn trăm linh triệu cử tri

Kết quả của tổng tuyển cử là một thắng lợi có ý nghĩa quyết định trên con đường tiến tới hoàn thành thống nhất đất nước về mặt nhà nước.
Ngày 24 tháng 6 năm 1976, Quốc hội của nước Việt Nam thống nhất được gọi là Quốc hội khóa 6.
Với ý nghĩa kế tục sự nghiệp của năm khóa Quốc hội trước, họp kỳ đầu tiên tại Hà Nội.
Quốc hội quyết định đặt tên nước Việt Nam thống nhất là.

Xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thông qua chính sách đối nội đối ngoại, bầu các cơ quan, chức vụ lãnh đạo cao nhất của nhà nước.
Quy định các nguyên tắc xây dựng bộ máy chính quyền các cấp, quy định quốc kỳ, quốc ca, bầu ủy ban dự thảo hiến pháp.
Những thành quả bước đầu trong sự nghiệp thống nhất đất nước năm đầu tiên sau hòa bình.
Đã cho phép hai miền cùng bước vào thực hiện kế hoạch 5 năm trên phạm vi cả nước.
Từ ngày 30 tháng 4 năm 1975, cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta toàn thắng.
Miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Từ đây cách mạng Việt Nam chuyển sang một giai đoạn mới, giai đoạn cả nước độc lập, thống nhất.
Cùng thực hiện một nhiệm vụ chiến lược là xây dựng chủ nghĩa xã hội trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, dù non sông đã thu về một mối, nhưng ở hai miền vẫn tồn tại hai nhà nước.
Ở miền Bắc, Quốc hội là cơ quan quyền lực cao nhất của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Chính quyền các cấp có hội đồng nhân dân và ủy ban hành chính.
Ở miền Nam có chính phủ cách mạng lâm.
Thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam và Hội đồng Cố vấn của Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Dân tộc, Dân chủ và Hòa bình Việt Nam.
Ủy ban nhân dân cách mạng ở địa phương.
Trong bối cảnh đó, Đảng ta đã sớm nhận thức được yêu cầu.
Nhiệm vụ cấp bách đặt ra lúc đó là phải hoàn thành thống nhất đất nước về mặt nhà nước.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Việt Nam đã xác định.
Thống nhất đất nước vừa là nguyện vọng tha thiết bậc nhất của đồng bào cả nước.
Vừa là quy luật khách quan của sự phát triển cách mạng Việt Nam.
Của lịch sử dân tộc Việt Nam.
Để thực hiện nhiệm vụ này, đại biểu nhân dân hai miền Nam Bắc đã tổ chức hội nghị hiệp thương chính trị.
Để bàn về thống nhất nước nhà về mặt nhà nước tháng 11 năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Hội nghị đánh giá tình hình và đi đến quyết định cần tổ chức sớm cuộc tổng tuyển cử.
Trên toàn lãnh thổ Việt Nam để bầu ra quốc hội chung cho cả nước.
Là cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Việt Nam hoàn toàn độc lập và chủ nghĩa xã hội.
Quốc hội đó.
Sẽ xác định thể chế nhà nước, bầu ra các cơ quan lãnh đạo của nhà nước.
Và quy định hiến pháp mới của nước Việt Nam thống nhất.
Trên cơ sở thành công của hội nghị hiệp thương chính trị.
Bộ Chính trị đã có chỉ thị số 228 cttvk ngày 3 tháng 1 năm 1990.
Qua đó xác định rõ những nguyên tắc của cuộc bầu cử.
Chỉ thị nêu rõ.
Cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội thống nhất sẽ được tiến hành trong cả nước cùng một ngày.
Theo những nguyên tắc thật sự dân chủ.
Phổ thông, bình đẳng, trực tiếp và bỏ phiếu kín.
Những nguyên tắc ấy sẽ được vận dụng vào miền Nam cho thích hợp với điều kiện cụ thể của miền Nam.
Đây là những nguyên tắc cơ bản của một cuộc bầu cử dân chủ.
Được tiếp tục kế thừa từ cuộc tổng tuyển cử đầu tiên bầu Quốc hội Việt Nam cách đó đúng 30 năm.
Để cụ thể hóa chỉ thị của Bộ Chính trị và tạo cơ sở cho việc tổ chức cuộc bầu cử.
Ở miền Nam, Hội đồng Cố vấn Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Đã ban hành pháp lệnh bầu cử đại biểu Quốc hội vào ngày 20 tháng 2 năm 1945.
Việc giới thiệu những người ra ứng cử và lập danh sách cử tri.
Được thực hiện một cách dân chủ, rộng rãi theo đúng quy định của pháp lệnh này.
Trong khi đó, ở miền Bắc, việc giới thiệu những người ra ứng cử.
Được áp dụng theo luật bầu cử đại biểu Quốc hội của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Ngày 13 tháng 1 năm một nghìn.
Việc niêm yết danh sách cử tri và tổ chức các cuộc tiếp xúc.
Giữa ứng cử viên đại biểu Quốc hội với cử tri ở các khu vực bầu cử.
Được thực hiện nghiêm túc, bảo đảm công khai và dân chủ.
Để cử tri trao đổi ý kiến, tự mình lựa chọn bầu những đại biểu xứng đáng vào Quốc hội.
Sau quá trình chuẩn bị, đã xác định có tổng cộng 605 người ứng cử đại biểu Quốc hội.
Trên cả nước trong cuộc bầu cử này.
Đó đều là những người có nhiều thành tích trong chiến đấu, công tác và sản xuất.
Bao gồm các nhà hoạt động cách mạng lâu năm, các đại biểu công nhân, nông dân.
Quân nhân cách mạng.
Trí thức, văn nghệ sĩ, sinh viên, học sinh, tư sản dân tộc, đại biểu dân tộc thiểu số, các tôn giáo.
Theo quyết định của Hội đồng bầu cử toàn quốc.
Cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội chung của nước Việt Nam thống nhất.
Được tổ chức vào ngày 25 tháng 4 năm một nghìn.
Nhân dân ta bước vào cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội chung trong cả nước.
Với tinh thần phấn khởi tự hào trước thắng lợi to lớn đã giành được.
của đảng lao động việt nam
Bên cạnh những mặt thuận lợi.
Cuộc tổng tuyển cử cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Khi nhân dân ta vừa phải trải qua cuộc chiến tranh xâm lược kéo dài.
Để lại những hậu quả hết sức nặng nề.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc xây dựng lại nước nhà.
Và ổn định đời sống nhân dân.
Ở miền Nam, những tàn dư của chế độ cũ vẫn chưa được xóa bỏ hoàn toàn.
Vẫn còn những hoạt động phá hoại của các thế lực phản động.
Dưới nhiều hình thức, kể cả hình thức vũ trang.
Tình hình đó đòi hỏi phải ra sức phát huy thuận lợi.
Khắc phục khó khăn, tăng cường đoàn kết.
Đề cao cảnh giác cách mạng.
Tuyên truyền giáo dục sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Động viên tinh thần yêu nước, bảo đảm thắng lợi cho cuộc bầu cử.
Ngày 25 tháng 4 năm 1900.
Với không khí là ngày hội lớn của toàn dân Việt Nam.
Trên 23 triệu cử tri trong cả nước.
Đã nô nức làm nghĩa vụ.
Công dân của mình, bầu những đại biểu xứng đáng.
Vào cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Của nước Việt Nam độc lập, thống nhất.
Cuộc bầu cử được tiến hành nhanh gọn.
Và đạt kết quả tốt.
Tỷ lệ cử tri đi bầu trong cả nước đạt chín mươi tám.
Trong đó miền Bắc đạt 99.
miền nam là chín mươi tám năm mươi chín
Cử tri đã lựa chọn và bầu 492 đại biểu Quốc hội.
Gồm đủ các thành phần công nhân, nông.

Lượng vũ trang, đại biểu các tầng lớp thanh niên.
Phụ nữ, đại biểu các dân tộc thiểu số và các tôn giáo.
Thành phần của đại biểu Quốc hội được cử tri lựa chọn.
Phản ánh đậm nét hình ảnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Của nước Việt Nam hòa bình, độc lập.
Thống nhất và xã hội chủ nghĩa.
Như vậy, kể từ cuộc tổng tuyển cử đầu tiên.
Bầu Quốc hội khóa 1 ngày 6 tháng 1 năm 1995.
Sau 30 năm, cuộc tổng tuyển cử chung.
Lại được tổ chức trên phạm vi cả nước.
Thắng lợi của cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội.
Của nước Việt Nam thống nhất có ý nghĩa rất quan trọng.
Là một trong những mốc son trong lịch sử cách mạng nước nhà.
Điều đó được thể hiện qua một số điểm nổi bật như sau.
Trước hết, kết quả của cuộc tổng tuyển cử.
Là thắng lợi có ý nghĩa quyết định.
Trên con đường tiến tới hoàn thành thống nhất đất nước.
Về mặt nhà nước.
Nếu cuộc tổng tuyển cử đầu tiên.
để bầu do quốc hội khoa một năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Đã chính thức hóa về mặt pháp lý nhà nước.
Và Chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Thì cuộc tổng tuyển cử năm một nghìn chín trăm.
Lại mang ý nghĩa chính thức hóa việc thống nhất nước nhà.
Đây là thành quả vĩ đại của 45 năm.
Nhân dân ta đấu tranh cách mạng không ngừng.
Kể từ khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời.
Là thắng lợi của 30 năm Đảng ta lãnh đạo chính quyền nhân dân.
Lãnh đạo hai cuộc kháng chiến lâu dài, gian khổ.
Thứ hai, kết quả của cuộc bầu cử.
Còn là thắng lợi của đường lối cách mạng sáng tạo của Đảng.
Dưới ánh sáng tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mang tầm vóc một học.
Thuyết cách mạng giải phóng và phát triển.
Với ý chí không lay chuyển nổi.
Về độc lập dân tộc và thống nhất đất nước.
Đây còn là bằng chứng về sức mạnh đoàn kết của nhân dân ta.
Quyết tâm đánh và đánh thắng mọi thế lực phá hoại.
Nền độc lập tự do mà ông cha ta đã nhiều năm vun đắp.
Thứ ba, thắng lợi của cuộc tổng tuyển cử.
Không những đem lại niềm tự hào cho nhân dân cả nước.
Cho kiều bào ta ở nước ngoài.
Mà còn là tiếng vang lớn trên trường quốc tế.
Thắng lợi này có ý nghĩa chính trị to lớn.
Tiếp theo chiến thắng vĩ đại về quân sự.
vào mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Mở ra cơ hội cho quá trình hội nhập.
Và mở rộng hợp tác quốc tế của Quốc hội Việt Nam.
Trong vị thế của một nhà nước độc lập thống nhất.
Thứ tư, kết quả cuộc tổng tuyển cử.
Đưa đến sự ra đời của Quốc hội khóa 6.
Quốc hội của nước Việt Nam thống nhất.
Đó là sự kế thừa và phát triển liên tục.
Từ Quốc hội khóa I năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Thể hiện sự nhất quán trong đường lối cách mạng.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ta, Quốc hội khóa 6 đã tiếp tục.
Thực hiện trọng trách to lớn của mình.
Trong việc thiết lập cơ cấu lãnh đạo chung.
Của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bảo đảm tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Về mọi mặt, phát huy quyền làm chủ tập thể.
Của nhân dân và vai trò quản lý của nhà nước.
Đối với nền kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Với mục tiêu thể chế hóa đường lối chiến lược của Đảng.
Quốc hội khóa 6 đã hoàn thành trọng trách.
Xây dựng một bản hiến pháp mới.
Của nước Việt Nam thống nhất.
Thể hiện một bước phát triển mới.
Trong công tác lập hiến.
Đây là văn bản pháp lý quan trọng.
Tổng kết và xác định những thành quả cách mạng.
Của nhân dân Việt Nam đã giành được.
Qua nửa thế kỷ đấu tranh để giành độc lập tự do.
Thể chế hóa nghị quyết của Đại hội.
Đại biểu toàn quốc lần thứ 4 của Đảng.
Thể hiện ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Quyết tâm xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Với ý nghĩa kế tục sự nghiệp.
Của năm khóa Quốc hội trước.
Quốc hội khóa 6 đã hoàn thành trọng trách to lớn.
Mà Đảng và nhân dân giao phó.
Hoàn thành tốt các chức năng được giao.
theo quy định của hiến pháp năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Gồm lập hiến, lập pháp.
Quyết định những chính sách cơ bản.
Về đối nội và đối ngoại.
Những mục tiêu phát triển kinh tế và văn hóa.
Những quy tắc chủ yếu về tổ chức.
Vào hoạt động của bộ máy nhà nước.
Về quan hệ xã hội và hoạt động của công dân.
Thực hiện quyền giám sát tối cao.
Đối với toàn bộ hoạt động của nhà nước.
Kỷ niệm 43 năm.
Ngày tổng tuyển cử thống nhất đất nước.
hai mươi năm tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
hai mươi năm tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Là dịp để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Ôn lại ngày lịch sử của dân tộc.
Vào lịch sử cách mạng Việt Nam.
Cuộc tổng tuyển cử bầu Quốc hội chung.
Của nước Việt Nam thống nhất.
Và sự ra đời của Quốc hội khóa sáu.
Là một trong những thành quả cách mạng to lớn.
Của Đảng và nhân dân ta.
Với kết quả của kỳ họp thứ nhất.
Của Quốc hội khóa sáu.
Công việc thống nhất đất nước.
Về mặt nhà nước đã hoàn thành.
Đáp ứng nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu tất yếu khách quan.
Của sự phát triển cách mạng Việt Nam.
Tạo nên những điều kiện chính trị cơ bản.
Để phát huy sức mạnh toàn diện.
Của đất nước tập trung cho công cuộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc thống nhất.
Mở ra khả năng to lớn để phát triển.
Quan hệ với các nước trên thế giới.
Kế thừa truyền thống đó.
Cho đến nay, Quốc hội Việt Nam.
Tiếp tục khẳng định vị trí vai trò của mình.
Là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất.
Của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã được ghi vào lịch sử dân tộc.
Vào lịch sử cách mạng Việt Nam.
Là ngày hội hoàn thành trọn vẹn.
Sự nghiệp thống nhất non sông.
Đó là ngày hội biểu dương vĩ đại.
Lực lượng và ý chí của toàn thể nhân dân ta.
Thống nhất đất nước.
Trên cơ sở độc lập dân tộc.
Và chủ nghĩa xã hội.
Đoàn kết phấn đấu dưới ngọn cờ vinh quang.
Bách chiến bách thắng của Đảng.
Và Bác Hồ vĩ.
Ôn lại những chặng đường lịch sử vừa qua.
Nhân dân ta càng thêm tự hào.
Và nhận thức sâu sắc.
Về giá trị và ý nghĩa to lớn.
Của mỗi lá phiếu bầu.
Để sáng suốt lựa chọn những đại biểu.
Xứng đáng vào Quốc hội.
Thay mặt nhân dân thực hiện những nhiệm vụ to lớn.
Mà Đảng và nhân dân giao phó.
Góp phần thực hiện thắng lợi.
Sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.